Từ kinh nghiệm ứng phó với cơn bão Damrey vào tỉnh Khánh Hòa năm 2000.
Tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương triển khai các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về ứng phó với cơn bão số 12 năm nay, khẩn trương sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Và bảo đảm vận hành các hồ chứa nước.
Tất cả các tàu thuyền trên biển phải tạm ngưng hoạt động, khẩn trương vào bờ.
Hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Các lực lượng hướng dẫn cho ngư dân neo đậu và bắt buộc phải vào bờ trước 18 giờ tối nay.
Kiên quyết di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra ngoài khu vực nguy hiểm.
Ngoài ra, giả soát kiểm tra lực lượng xung kích, trang thiết bị, nhu yếu phẩm.
Theo phương châm 4 tại chỗ, bố trí trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng ứng phó.
Với các tình huống xấu do mưa bão gây ra.